Đất nước Việt Nam phồn vinh hạnh phúc. Xúc động, tự hào với những câu chuyện.

vẫn đang nỗ lực từng ngày để giữ bình yên trong mỗi bản làng
dũng cảm gan dạ không ngại khó ngại khổ

Cho mỗi bản làng. Dũng cảm gan dạ, không ngại khó ngại khổ, nhiều chiến sĩ đã trở thành khắc tinh của tội phạm về ma túy trên địa bàn. Sinh ra trên bản Tà Si Láng, Sùng A Hồ đã chứng kiến ma túy tàn phá quê hương.
Xuống núi đi học, chàng trai dân tộc Mông ấy.
Nhận thức được ma túy là con đường dẫn đến những hành vi vi phạm pháp luật.
Ước mơ thay đổi cuộc sống bà con nơi núi rừng.
Sùng A Hồ đã có thêm động lực vượt qua những khó khăn thiếu thốn.
Để học tập và trở thành một chiến sĩ công an.
Địa bàn Văn Chấn là một địa bàn giáp ranh giữa Phú Thọ này, Sơn La này.
Là địa bàn trung chuyển của các đường dây và hoạt động tội phạm ma túy.
Một số xã trên địa bàn huyện hiện nay là chưa có đường, chưa có điện.
Các đối tượng ma túy.
Đa số là liên quan đến dòng tộc dòng họ.
Người ta có mối quan hệ về góc độ gia đình.
Không cung cấp thông tin, không có tài liệu.
Gặp rất nhiều khó khăn.
Trong suốt quá trình công tác.
Thiếu tá Sùng A Hồ đã đối mặt với không ít hiểm nguy.
Đồng chí đã cùng với cán bộ chiến sĩ trong đội.
Trực tiếp xác minh, thu thập thông tin.
Lập kế hoạch đấu tranh bắt giữ, khởi tố nhiều vụ ma túy lớn.
Tính từ đầu năm 2018 đến nay.
Thiếu tá Hồ đã tham gia bắt giữ 78 bị can có hành vi phạm tội.
Liên quan đến hành vi mua bán, vận chuyển.
Tàng trữ trái phép chất ma túy.
Từ đó đã thu giữ hơn 6 kg ma túy các loại.
Cùng nhiều tiền mặt và tăng vật có liên quan tới hành vi phạm tội.
Trong quá trình bắt giữ.
Thì có những đối tượng nó manh động.
Tôi cũng đã có một số lần phải tiêm những cái phơi nhiễm.
Tạo ra mình một cái bản lĩnh mình vang lên để hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Cái đầu tiên là phải là công tác vận động quần chúng.
Và ăn ở cùng với bà con.
Sau khi người ta mình xử lý người ta, mình phải giải thích.
Và đồng hành cùng người ta, giúp đỡ người ta.
Có được thành quả ấy.
Một phần là nhờ niềm tin của lãnh đạo địa phương.
Vào người phó đội trưởng trách nhiệm với công việc.
Đồng chí Hồ thì phẩm chất chính trị tốt.
Đồng chí là một người cán bộ mẫu mực, gương mẫu.
Trong tập thể đội.
Luôn luôn là tấm gương sáng.
Để cho cán bộ chiến sĩ trong tập thể đội noi theo.
Về an ninh trật tự thì đảm bảo.
Và các đối tượng thì cũng được trong điều kiện.
Quản lý và theo dõi chặt chẽ.
Đi dân nhớ, ở dân thương.
Sự gần gũi gắn bó đã tạo nên mối quan hệ mật thiết.
Với cơ sở, phục vụ tốt cho công tác chiến đấu.
Riêng đối với đồng chí Hồ.
Thì nắm bắt địa bàn rất tốt.
Hoạt động rất là khăng khít.
Tạo điều kiện cho nhau.
Cùng hoàn thành tốt cái nhiệm vụ mà ngành giao cho.
Như sơn dương của bản làng Tây Bắc.
Thiếu tá Sùng A Hồ với sự dũng cảm.
Mưu trí vẫn đang ngày đêm quyết tâm.
Chiến đấu với tội phạm ma túy.
Đó như một lời hứa của người con núi rừng.
Để cuộc sống ở mỗi bản làng được bình yên.
Bao đường cát nhập lậu có trọng lượng 5 tấn.
Vừa bị phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh An Giang.
Phát hiện tại một kho hàng trên khu vực biên giới huyện Tịnh Biên.
Trước đó vào sáng ngày 30 tháng 10.
Lực lượng chức năng kiểm tra đột xuất kho hàng.
Tại số 209 khóm Xuân Biên, thị trấn Tịnh Biên, huyện Tịnh Biên.
Do ông Nguyễn Thanh Hải làm chủ.
Qua kiểm tra thực tế, tổ công tác phát hiện trong kho.
Có 100 bao đường xuất xứ Myanmar, tổng trọng lượng 5 tấn.
Có dấu hiệu nghi vấn thay bao bì.
Và 105 tờ nhãn phụ bằng tiếng Việt Nam.
Qua làm việc, ông Hải thừa nhận 100 bao đường trên.
Bên trong là đường cát Thái Lan.
Được ông mua của những người dân đi răng lưới.
Với giá 800.000 đồng một bao.
Sau đó ông Hải thay bao bì xuất xứ Myanmar.
Và dán tem nhãn phụ bằng tiếng Việt Nam.
Để hợp thức hóa, tránh sự phát hiện của lực lượng chức năng.
Một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng đã xảy ra.
Tại địa bàn phường Bình Thắng, thành phố Dĩ An, tỉnh Bình Dương.
Khiến cho 4 người tử vong.
trước đó vào khoảng mười năm h ngày ba mươi tháng mười
Một chiếc xe đầu kéo biển số 49C 80721.
Lưu thông trên đường Mỹ Phước Tân Vạn.
Khi đến vòng xoay khu du lịch Thủy Châu.
Thuộc địa bàn phường Bình Thắng, thành phố Dĩ An.
Thì va chạm với xe máy mang biển số 81H8.
Do một người đàn ông điều khiển.
Chở theo một phụ nữ và hai em nhỏ.
Chưa rõ hướng lưu thông.
Va chạm đã khiến bốn người ngã xuống đường.
Bị bánh xe đầu kéo cán và tử vong tại chỗ.
Vụ tai nạn còn làm cho giao thông.
Qua khu vực gặp khó khăn.
Phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Bình Dương.
Đang phối hợp với các cơ quan chức năng.
Khẩn trương điều tra nguyên nhân của vụ tai nạn.